Và Mỹ sắp ký thỏa thuận mua sắm quốc phòng. Pakistan bắn thử tên lửa đất đối đất.
Hôm nay ngày 19 tháng 11, Quốc hội bước vào ngày làm việc thứ 22 của kỳ họp thứ 8.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận tại hội trường và thảo luận tại tổ.
Về những dự án luật quan trọng như dự án luật đầu tư theo hình thức PPP, đối thoại, hòa giải tại tòa, giám định tư pháp.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều tại hội trường, Quốc hội sẽ nghe tờ trình báo cáo thẩm tra về dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Trước khi về tổ thảo luận về những nội dung còn có ý kiến khác nhau của hai dự án luật này.
Ngày 18 tháng 11 tại tỉnh Cà Mau đã diễn ra Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Cà Mau lần thứ ba năm 2019.
Dự đại hội có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
phát biểu tại đại hội phó thủ tướng nhấn mạnh giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Các cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Cà Mau đã tổ chức triển khai nhiều nghị quyết quan trọng của Trung ương.
Liên quan đến công tác dân tộc trong tình hình mới.
Trong giai đoạn này, tuy Cà Mau không ban hành nghị quyết riêng về.
Nhưng trong nghị quyết về phương hướng nhiệm vụ của tỉnh ủy.
Và nghị quyết về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tỉnh giai đoạn 5 năm và hàng năm.
Đều có đề cập khá nhiều về công tác dân tộc tại địa phương.
Nhờ đó đã chỉ đạo các cấp, các ngành trong thực hiện chủ trương đường lối của Đảng về công tác dân tộc.
Tạo sự đồng thuận trong xã hội, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống của nhân dân trên địa bàn tỉnh nói chung, vùng đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng.
Chiều ngày 18 tháng 11 tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Takebe Tsutomu.
Cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ Nhật Bản Việt Nam đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ông Takebe Tsutomu cho biết, tháng 1 năm 2020 sẽ có 1.000 đại biểu là lãnh đạo Quốc hội.
Chính phủ và doanh nghiệp Nhật Bản.
Do Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự Do, Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Nikai Toshihiro dẫn đầu sang thăm.
Gặp gỡ với các cơ quan của chính phủ, quốc hội và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Đà Nẵng.
Đây là dịp để hai bên tăng cường thắt chặt hơn nữa mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Về đề xuất xây dựng Đại học Việt Nhật, Phó Thủ tướng cho biết lãnh đạo chính phủ Việt Nam mong muốn dự án sẽ trở thành biểu tượng trong quan hệ hai bên nói chung và trong hợp tác giáo dục đào tạo nói riêng.
Phó Thủ tướng cũng nhất trí, hai bên cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác thương mại đầu tư, phát triển nguồn nhân lực, thúc đẩy chia sẻ kinh nghiệm và chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp trong thời gian tới.
Đây là mục tiêu được nêu tại quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2021-2030. Đó là mục tiêu lập quy hoạch tỉnh Thanh Hóa được nêu tại quyết định 1629 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh Thanh Hóa thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, nội dung lập quy hoạch gồm phân tích, đánh giá, dự báo các yếu tố, điều kiện phát triển đặc thù của tỉnh Thanh Hóa, xác định và lựa chọn phương án phát triển, phương hướng phát triển của các ngành quan trọng trên địa bàn và phương án tổ chức hoạt động kinh tế xã hội, phương hướng phát huy tiềm năng, lợi thế, đặc thù của tỉnh.
Về các nội dung trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu định hướng phát triển, sắp xếp không gian và phân bố nguồn lực cho các hoạt động kinh tế xã hội phải đồng bộ với quy hoạch cấp quốc gia, phù hợp với bối cảnh hội nhập quốc tế, các cam kết trong các điều ước quốc tế đa phương và song phương mà Việt Nam là thành viên.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Nam tổ chức tuyên dương khen thưởng năm học 2018-2019.
Vinh danh nhà giáo có đóng góp tích cực vào phong trào thi đua đổi mới sáng tạo trong dạy và học và phát động xây dựng trường học hạnh phúc.
Tại buổi lễ, ngành giáo dục Quảng Nam đã tuyên dương 72 thầy cô giáo từ cấp học mầm non đến trung học phổ thông.
Đây là những thầy cô giáo tiêu biểu cho hơn 27.000 cán bộ giáo viên, nhân viên ngành giáo dục tỉnh Quảng Nam đã có những đóng góp tích cực trong phong trào thi đua đổi mới sáng tạo trong dạy và học năm học 2018-2019.
Hưởng ứng việc thực hiện chủ đề dạy người của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh đã phát động xây dựng trường học hạnh phúc và tổ chức viết bài với chủ đề Dạy văn dạy người, hành trình từ trái tim đến trái tim. Trong phần tiếp theo, giá vé xe khách tăng từ 20% đến 60% dịp Tết Nguyên đán 2020. Giải pháp ổn định nguồn cung và thị trường lợn thịt. Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai bến xe miền Đông và miền Tây vừa ban hành kế hoạch phát hành vé phục vụ hành khách dịp Tết Canh Tý. Theo đó, giá vé sẽ tăng từ 20 đến 60%. Cụ thể, bến xe miền Đông sẽ bán vé Tết Nguyên đán Canh Tý từ ngày 25 tháng 12 đến ngày 20 tháng 1 năm 2020, tức ngày 30 tháng 11 đến ngày 26 tháng 12 âm lịch. Dự báo lượng khách năm nay sẽ tăng 2% so với cùng kỳ năm trước. Cao điểm tập trung từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 12 âm lịch. Giá vé sẽ tăng không quá 60%. Hành khách có thể tìm hiểu cụ thể thông tin giá vé từng chặng qua hệ thống website của bến xe. Hình thức bán vé trực tiếp tại quầy.